Nhạc sĩ Trần Quang Lộc, tác giả ca khúc Có phải em mùa thu Hà Nội vừa qua đời chiều ngày 7 tháng 6 tại nhà riêng sau thời gian dài chống chọi với căn bệnh ung thư.
Nhạc sĩ Trần Quang Lộc sinh năm 1945 tại Quảng Trị. Những sáng tác của ông đã đi vào lòng nhiều thế hệ yêu nhạc như Về đây nghe em, Em còn nhớ Huế không?
Đặc biệt là tác phẩm Có phải em mùa thu Hà Nội, phổ từ thơ của Tô Như Châu.
Gia đình cho biết tang lễ của nhạc sĩ Trần Quang Lộc sẽ được tổ chức tại nhà riêng ở thành phố Bà Rịa, Bà Rịa Vũng Tàu theo nghi thức Công giáo.